Đoàn giám sát của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Y tế về việc thực hiện chính sách pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn 2000.
Thời gian qua, tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm đã ở mức báo động. Gần đây nhất là vụ ngộ độc thực phẩm làm 7 người chết và nhiều người phải nhập viện vừa xảy ra ở Lai Châu.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 5 năm từ 2011 đến năm 2016, Bộ Y tế cùng các bộ ngành địa phương đã thành lập hơn 150.000 đoàn thanh tra, kiểm tra về an toàn thực phẩm, đã kiểm tra hơn 3 triệu cơ sở và phát hiện được hơn 600.000 cơ sở vi phạm.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển băn khoăn vì sao có tới hơn 30.000 đoàn giám sát mỗi năm mà tình trạng mất an toàn thực phẩm vẫn ở mức báo động, gần đây nhất là vụ ngộ độc nghiêm trọng khiến 7 người chết ở Lai Châu.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển đặt câu hỏi.
Để xảy ra những tình trạng trên, trách nhiệm thuộc về ai? Kiểm tra chúng ta như thế, tính ra thì mỗi một cuộc chúng ta chỉ phạt.
Trong khi đó thì vi phạm rất nghiêm trọng mà xử phạt thế này thì nó có tương xứng không? Và thậm chí là hầu như không có một vụ nào xử lý hình sự cả. Mà báo cáo đồng chí là các vụ ngộ độc thực phẩm rồi thì mất an toàn là rất nghiêm trọng. Có khi hàng trăm người coi như là phải vào viện nhập. Gần đây nhất là Lai Châu, 7 người chết, 21 người coi về nhập viện. Thế như vậy là báo cáo đồng chí là đang phải nằm viện. Thế như vậy thì câu chuyện này thế nào? Có nghiêm trọng không? Đến chết người mà có nghiêm trọng không? Trả lời câu hỏi của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, lãnh đạo các bộ khẳng định để xảy ra tình trạng trên, trách nhiệm thuộc về các bộ, nhưng bên cạnh đó còn có trách nhiệm của chính quyền địa phương. Ông trưởng thôn, trưởng ấp, chỗ đây nấu rượu lậu phải có, chỗ đây làm cái lạp xưởng giả, cái chỗ đấy trộn thịt bò, thịt heo thì trộn phẩm vào thành thịt bò giả thì cũng phải biết. Và chỗ đó sản xuất các cái mứt miếc vứt bừa, phơi hết ra ngoài sân, ngoài cánh đồng, ngoài cái đường đi lại như thế thì phải biết. Và sản xuất ô nhiễm của các cái làng nghề là mứt, là bánh, là kẹo là phải biết. Ở cái địa phương.